Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo tổng kết hiện trạng môi trường trên địa bàn thành phố giai đoạn.
Theo đó thì thành phố đang tăng tốc phát triển công nghiệp và đô thị, do đó đã làm thay đổi bộ mặt đô thị của thành phố rất nhiều.
Tuy nhiên, việc phát triển đô thị vẫn chưa được quan tâm đầu tư về cơ sở hạ tầng đồng bộ nên đã ảnh hưởng đến chất lượng môi trường.
Nhiều vấn đề môi trường đô thị đang xảy ra nhưng vẫn chưa thể khắc phục được.
Theo báo cáo, tổng khối lượng chất thải rắn phát sinh mỗi ngày của thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng từ 7.500 đến 8.000 tấn một ngày.
Trong đó bao gồm chất thải rắn xây dựng, chất thải rắn sinh hoạt, chất thải y tế.
Ước tính tỷ lệ gia tăng mỗi năm khoảng 8% đến 10% một năm.
Hiện nay có đến 90% chất thải được xử lý bằng phương pháp trồn lấp.
Giải pháp này vừa tốn quỹ đất của thành phố vừa gây ô nhiễm môi trường nước, đất.
Ảnh hưởng nhiều đến môi trường sống của người dân xung quanh các bãi rác trồn lấp.
Ô nhiễm không khí cũng đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân trên địa bàn thành phố.
Thống kê toàn bộ số liệu quan trắc tại 15 vị trí quan trắc cho thấy có đến 45,45% giá trị quan trắc không đạt chất lượng quy chuẩn Việt Nam của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chủ yếu là do bụi lơ lửng và mức ồn do các hoạt động giao thông gây ra làm ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Để khắc phục những hạn chế này, thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của toàn xã hội.
Hoàn thiện hệ thống quy định về bảo vệ môi trường, thực hiện chế tài đủ mạnh để ngăn ngừa, xử lý nghiêm các hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Tăng đầu tư, đồng thời có các cơ chế chính sách ưu đãi để đẩy mạnh xã hội hóa, huy động các nguồn lực bảo vệ môi trường.